Phát biểu tại buổi lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và công bố quyết định thành lập thành phố Ngã Bảy thuộc tỉnh Hậu Giang.
Đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội cho rằng.
Thành phố Ngã Bảy đã có một vị thế mới với sức lan tỏa mạnh mẽ, là tiền đề.
Để phát triển thành phố theo hướng một đô thị năng động, toàn diện và bền vững.
Vì thế trong thời gian tới, thành phố Ngã Bảy cần tăng cường liên kết hợp tác.
Thu hút mạnh mẽ các nguồn lực và các lĩnh vực có nhiều tiềm năng thế mạnh.
Như phát triển đô thị, du lịch, chế biến nông sản, sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Thực hiện có hiệu quả các nghị quyết của Trung ương về xây dựng Đảng gắn với thực hiện.
Chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trước đó, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã đến thăm và tặng 100 phần quà.
Cho các gia đình chính sách của thành phố Ngã Bảy.